Các trinh sát phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Quảng Bình phối hợp với các lực lượng hải quan, bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Bình vừa phát hiện và bắt giữ một vụ vận chuyển ma túy tổng hợp từ Lào về Việt Nam.
Trước đó vào lúc 17 h ngày 31 tháng 8, tại xã Lộc Ninh, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình, lực lượng chức năng bất ngờ kiểm tra hai thanh niên đang nhận hàng từ xe khách Mỹ Khánh chạy tuyến Đồng Hới Quảng Bình đến Viêng Chăn Lào, gồm Nguyễn Văn Lợi sinh năm 2000 và Nguyễn Ngọc Thự sinh năm 1998, đều trú ở xã Lộc Ninh, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Phát hiện trong túi hàng cất giấu hai gói thuốc tân dược gồm 145 viên được giấu kín bên trong hai chiếc loa vi tính hết sức tinh vi.
Đầu tranh bước đầu, hai đối tượng này khai nhận số hàng này được Nguyễn Thành Đạt ở xã Quang Phú, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình nhờ nhận giúp.
Tiến hành truy xét, triệu tập Nguyễn Thành Đạt và đấu tranh, Đạt đã khai nhận số 145 viên nén trên đều là ma túy hồng phiến do dì ruột là Nguyễn Thị Nhài, hiện trú tại Lào, gửi từ Viêng Chăn Lào về cho Đạt.
Hiện phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Quảng Bình đang tiếp tục mở rộng vụ án.